Sau sự việc bảo vật quốc gia, bức tranh Vườn Xuân Trung Nam Bắc của cố danh họa Nguyễn Gia Trí.
Bị Bảo tàng Mỹ thuật Tp Hcm trùng tu hư hỏng nặng. Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có văn bản số 1909.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Di sản văn hóa về việc tăng cường công tác bảo vệ, bảo quản và phát huy giá trị của bảo vật quốc gia.
Theo đó, Bộ yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương có bảo vật quốc gia.
Quan tâm chỉ đạo cơ quan chức năng, đơn vị trực thuộc đang trực tiếp quản lý bảo vật quốc gia nghiêm túc.
Thực hiện một số nhiệm vụ, xây dựng hoàn thiện và kịp thời triển khai phương án bảo vệ đặc biệt đối với từng bảo vật quốc gia.
Trong đó lưu ý phòng chống cháy nổ, trộm cắp, thiên tai, thực hiện tốt hoạt động phối hợp liên ngành trong việc bảo vệ.
Không giao khoán cho cá nhân trực tiếp trông coi di tích, ưu tiên đầu tư kinh phí cải tạo, nâng cấp công trình.
Và hạ tầng kỹ thuật kho bảo quản, khu vực trưng bày, lập phương án bảo quản đối với từng bảo vật quốc gia.
Tuân thủ quy trình, nguyên tắc, kỹ thuật bảo quản và có sự phối hợp, giám sát chặt chẽ của các chuyên gia, tổ chức khoa học.
Tích cực quảng bá, tuyên truyền bảo vệ và phát huy giá trị văn hóa của bảo vật quốc gia.